Tình trạng xây vượt tầng, xây không phép, vi phạm mật độ xây dựng đang diễn ra tràn lan tại hầu khắp các công trình xây dựng lớn nhỏ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thậm chí nó không chỉ dừng lại ở các quận nội thành mà đang lan ra cả ngoại thành.
Tình trạng này đã khiến cho quy hoạch của thủ đô cũng như là tình trạng giao thông ngày càng gặp nhiều khó khăn hơn.
Đây là một đoạn đường Lê Văn Lương thuộc địa bàn quận Thanh Xuân.
Tuy không phải là giờ cao điểm nhưng tuyến đường này luôn đông đúc, hỗn độn.
Mặc dù là tuyến đường thuộc vùng quy hoạch mới của thành phố Hà Nội.
Thế nhưng không khó để nhận thấy rằng những quy hoạch về giao thông đang bị lấn át bởi các tòa nhà trung cư cao tầng.
Dồn nén hàng trăm nghìn nhân khẩu về đây.
Chỉ trong khoảng hơn 1 km, nhưng tuyến đường này gánh tới hơn 40 tòa trung cư cao tầng.
Chưa hết, hầu hết các khu nhà cao tầng, chung cư thuộc quận Thanh Xuân đều có dấu hiệu về vi phạm trật tự xây dựng.
Và sau khi có chỉ thị 08 của Thành ủy thì việc xử lý là kiên quyết.
Và không chấp nhận những việc mà xây dựng với mật độ hoặc là vi phạm quá đáng.
Thế còn tôi cũng thưa thật, trong thực tiễn chúng ta bất kỳ công dân nào xây nhà.
Cũng không thể chấp hành tuyệt đối 100% như giấy phép xây dựng.
Một khoảng nhỏ hoặc là di dích một chút thì cái đấy là trong thực tiễn cuộc sống cũng rất dễ xảy ra.
Đầu tháng 7 vừa qua, tại phiên họp Hội đồng Nhân dân thành phố.
Đại diện Ban đô thị Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã cho biết.
Trên địa bàn thành phố đang có hơn
Công trình vi phạm chưa xử lý rứt điểm dù thanh tra xây dựng đã lập biên bản.
Thậm chí là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã có chỉ đạo xử lý.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân phần nhiều đến từ các chủ đầu tư cố ý vi phạm vì lợi ích cá nhân.
Họ thay đổi cái đó nó sẽ làm thay đổi ví dụ như mật độ xây dựng.
Tỷ lệ cây xanh trong nó rất ít, khoảng cách không gian đô thị ở giữa các tòa nhà rất chật chội.
Số lượng người vào đấy tăng lên gấp 4 lần, gấp 3 lần so với dự kiến.
Thì liệu cái bài toán ách tắc về giao thông ở đấy có giải quyết nổi không?
Thì đấy là một cái câu hỏi mà tôi cũng nếu nói về nghề thì tôi cho rằng là rất khó giải quyết.
Đại diện thành phố Hà Nội cũng cho rằng việc vi phạm trật tự xây dựng trên địa bàn là phổ biến.
Trong năm vừa qua, dù các cấp chính quyền có cố gắng, có tập trung nhưng việc thực hiện chưa nhiều.
Những sai phạm cũ chưa được xử lý triệt để, những phát sinh mới còn chưa được xử lý sớm.